Và các bạn, trong đợt mưa lũ vừa qua, sự cố đối với các công trình thủy điện Đắc Ca, Đắc Xin 1 trên địa bàn tỉnh Đắk Nông có nguy cơ gây mất an toàn đối với cư dân vùng hạ du thuộc các tỉnh Đắk Nông và Bình Phước. Và trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ra văn bản yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với bộ ngành địa phương và các cơ quan liên quan tổ chức kiểm.
Tra công tác quản lý an toàn và vận hành các đập hồ chứa thủy điện này, bao gồm cả việc lập phê duyệt phương án ứng phó với thiên tai cho công trình và vùng hạ du, chỉ đạo xử lý nghiêm những sai phạm nếu có, đồng thời giám sát các chủ đập hồ chứa nước khẩn trương khắc phục sự cố, không cho phép tích nước nếu như chưa đảm bảo vận hành an toàn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh Đắk Nông, Bình Phước chỉ đạo xây dựng phương án nhằm đảm bảo an toàn cho dân cư vùng hạ du đập thủy điện Đắc Ca và Đắc Xin trong mọi tình huống.
Trong khi đó, những ngày vừa qua trên địa bàn huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 đã xuất hiện mưa lớn và triều cường dâng cao, gây ngập lụt trên diện rộng.
Trong đó có hàng nghìn ngôi nhà bị ngập, đe dọa đến tài sản tính mạng của người dân.
Và trước tình hình đó, Công an tỉnh Kiên Giang đã tăng cường lực lượng, không chỉ giúp người dân sơ tán và tài sản ở các vùng ngập lụt sâu, mà khi nước rút còn giúp bà con dọn dẹp nhà cửa để sớm ổn định cuộc sống.
Trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9.
Tháng 8, lượng mưa lớn liên tục đã gây ngập cục bộ ở nhiều nơi trên địa bàn các xã thị trấn ở huyện Phú Quốc.
Nhiều nhà dân bị ngập sâu trong nước lũ, có nơi cao hơn đỉnh đầu.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời giúp người dân di rời đến nơi an toàn và giữ gìn an ninh trật tự.
Trong ban lãnh đạo công an huyện đã phân công từng đồng chí lãnh đạo phụ trách các cái địa bàn xuống đến tận nơi những nơi mà bà con bị lũ lụt.
Cùng với hàng trăm lượt.
Cán bộ chiến sĩ đến địa bàn của Dương Tơ, Cửa Dương, thị trấn Dương Đông để cứu hộ, cứu nạn, di dời những người dân bị ảnh hưởng ra khỏi cái khu vực bị lũ lụt về nơi an toàn.
Bố trí lực lượng tăng cường tuần tra, canh gác tại các cái khu vực bà con đã di dời để đảm bảo cái an toàn tài sản cho bà con.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, trong những ngày vừa qua.
lực lượng công an đã chủ động tìm hiểu về nơi an toàn và giữ gìn an ninh trật tự
Cùng với các lực lượng khác, dùng cano, xuồng máy và các phương tiện thiết bị vật tư xuống các địa bàn bị ngập lụt.
Tham gia hỗ trợ người dân sơ tán, di rời tài sản đến nơi an toàn, phối hợp với các lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm cứu nạn và giúp dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Sau khi nước lũ rút, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an lại chia làm nhiều nhóm xuống từng địa phương làm nhiệm vụ khơi thông dòng chảy.
Nạo vét bùn đất tại các tuyến đường dân sinh cũng như chùi rửa nhà cửa, dọn dẹp những vật dụng sinh hoạt bị bùn đất vùi lấp để giúp bà con sớm ổn định cuộc sống.
Trước thì không có, người ta chưa xây lấp gì, chưa lấn suối lấn kè gì thì nó không ngập như vậy.
Mà bây giờ nó lấn nhiều quá, suối trước là mấy chục mét, bây giờ chỉ còn có một bước nhảy qua được.
Thành ra là bây giờ nó ngập lụt, nó tràn lan, không chạy kịp được, nước nó xuống là không chạy kịp.
Mấy ngày mưa thì cũng có thấy công an đến cứu kể cả đêm hôm.
Người ta cũng có xuống người ta cứu rồi giúp người, những người mắc kẹt ở trong người ta cũng đưa ra ngoài.
Thế là cũng không có ai bị làm sao cả.
Tính đến hiện nay thì sau khi nước đã rút thì tiếp tục được sự chỉ đạo của ban lãnh đạo công an huyện.
Thì đoàn viên thanh niên công an huyện Phú Quốc thì tiếp tục phối hợp với các lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn.
Cũng như chính quyền địa phương và công an cơ sở thì tiếp tục xuống các cái địa bàn chịu ảnh hưởng nặng của trận lụt vừa qua.
Thì giúp cái người dân thì dọn dẹp lại nhà cửa, khắc phục để đường xá để thuận tiện cho giao thông cũng như ổn định trong đời sống.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phú Quốc.
Trong những ngày qua, có gần 1.600 người của các lực lượng cùng với trên 750 phương tiện các loại tham gia di rời khoảng 2.000 người dân.
Phần lớn là người già, phụ nữ và trẻ em đến nơi tránh trú an toàn, cung cấp hơn 1.000 suất cơm.
Kết hợp vận động các nhà hảo tâm ủng hộ hàng trăm thùng mì.
Quần áo hỗ trợ cho nhân dân.
Vào ngày hôm qua, nhiều đối tượng có liên quan đến vụ ẩu đả tại nhà hàng trên đường Nguyễn Công Trứ.
Phường Nguyễn Thái Bình vào tối ngày 8 tháng 8 đã bị công an quận 1 tp hcm triệu tập.
Và cơ quan điều tra đã xác định được danh tính của một số nghi can đã đập phá nhà hàng làm hư hại nhiều tài sản.
Camera tại nhà hàng ghi nhận vào lúc 18 h ngày 8 tháng 8, hơn 10 thanh niên đeo khẩu trang, cầm gậy kéo đến trước cửa nhà hàng.
Còn một số nhân viên của quán đã chạy từ ngoài vào bên trong để lấy hung khí.
Nhóm thanh niên liên tục đập phá các vật dụng trước quán, đập vỡ cửa kính, xông vào quầy lễ tân, sau đó tiếp tục đập phá.
Trước khi bỏ chạy cùng đồng phạm, đối tượng thanh niên đội mũ bảo hiểm trắng đã lấy túi sách để trên bàn.
Toàn bộ sự việc diễn ra trong gần 3 phút.
Làm việc với cơ quan điều tra, một số nhân chứng cho biết, trong lúc nhóm thanh niên tấn công nhà hàng.
Phía bên ngoài vẫn còn hàng chục người chạy xe máy đi qua lại.
Sau đó họ đã chở nhóm người đập phá quán bỏ chạy khỏi hiện trường.
Chủ nhà hàng khai với lực lượng công an, chiếc túi sách bị lấy đi bên trong có 200 triệu đồng.
Ngoài vật dụng của cửa hàng, xe máy và ô tô đỗ phía trước cũng đã bị đập hư hỏng nhiều chỗ.
Vào dạng sáng ngày 11 tháng 8, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phải nổ súng bắn chỉ thiên.
Để đấu tranh vây bắt 4 thuyền bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Cụ thể vào lúc 1 giờ 30 phút sáng, trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện hai chiếc thuyền khủng được trang bị hệ máy mã lực cực lớn.
Cùng với nhiều vòi rồng đang bơm hút cát trái phép dưới lòng sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Trong đó thuyền số hiệu LA 790 do Huỳnh Minh Tuấn điều khiển.
Và một thuyền không có số hiệu do hai đối tượng là Phan Hoàng Luân và Đỗ Quốc Việt điều khiển.
Cùng lúc có hai thuyền vận tải công suất lớn khác cũng chạy song song để vận chuyển cát từ hai thuyền bơm hút này.
Gồm thuyền số hiệu TG 5551 do Dương Hoàng Sơn điều khiển và thuyền TG 13948 do Võ Văn Hùng điều khiển.
Khi phát hiện lực lượng tuần tra, các đối tượng đã nhấn ga máy và chia ra nhiều hướng để tẩu thoát.
Sau khoảng 15 phút truy đuổi, lực lượng công an đã phải nổ súng bắn chỉ thiên để buộc các đối tượng phải dừng lại.
Sau khoảng 30 phút thì lực lượng công an đã tiếp cận được các thuyền và khống chế hoàn toàn các đối tượng.
Tại hiện trường, trên hai thuyền vận tải có tổng cộng khoảng 45 mét khối cát.
Sau khi lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện, lực lượng công an cũng đã đưa các đối tượng về trụ sở công an.
Để tiến hành lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi tìm cách lấy được các thông tin cá nhân như là tên tuổi, số chứng minh nhân dân.
Địa chỉ nơi ở, một số đối tượng đã làm giả các quyết định triệu tập của các cơ quan chức năng như công an, tòa án, viện kiểm sát.
Sau đó đem những văn bản giả mạo này gửi đến để đe dọa người dân.
Thủ đoạn này gần đây liên tiếp được các đối tượng sử dụng để đưa nạn nhân vào bẫy nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sau đây là phản ánh tại tỉnh Đắk Lắk.
Sáng 31 tháng 7, chị Nguyễn Hoàng Thị Yến Nhi ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin nhắn hội thoại đến từ một số điện thoại lạ với nội dung.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng đã gửi hai giấy triệu tập về nhà của chị, nhưng đến nay không thấy chị lên làm việc.
Để tìm hiểu thêm, xin nhấn phím 9.
Lúc này chị Nhi bắt đầu thấy lo lắng và nghĩ có thể là sự nhầm lẫn nào đó của cơ quan công an.
Khi chị Nhi nhấn phím số 9 thì điện thoại tự động kết nối với một người tự xưng là Thiếu úy Hoàng Minh Hùng, cán bộ công an thành phố Đà Nẵng.
Một hộp thư thoại gọi đến là nói là chị là có hai giấy triệu tập ở tòa án gửi đến nhưng mà chị không lên tòa.
Cho nên là muốn biết chi tiết là nhấn phím 9, chị nhấn phím 9 để chị xem thử là như thế nào.
Thế là người ta mới hỏi.
Chị là tòa án có gửi giấy như vậy, nhưng mà chị tên gì để người ta soạn hồ sơ.
Chị mới sợ là chị bị nhầm lẫn với là một người nào khác.
Chị mới đọc đúng tên, đúng số chứng minh.
Cho nên là người ta mới lấy được cái thông tin đó của chị.
Thì người ta mới nói là chị là đến bệnh viện ở Đà Nẵng là nhận 260 hộp thuốc Tramadol.
Thuốc đó là chế biến được chất ma túy tổng hợp gì gì đó.
Đến lúc chị mới hỏi gặn.

Cái giấy triệu tập đâu?
Thì người ta mới bảo là chị kết bạn Zalo để gửi giấy.
Thì giấy triệu tập đó.
Sau đó người tên Hùng yêu cầu chị Nhi trong vòng 30 phút phải có mặt tại Đà Nẵng để làm việc.
Nếu không sẽ khấu trừ tất cả tài khoản dưới tên của chị với số tiền 46,8 triệu đồng.
Tương ứng với 260 hộp thuốc giảm đau Tramadol mà họ cho rằng chị đã nhận.
Sau đó người này còn liên tục điện thoại lấy lời khai và quát tháo chị Nhi.
Nhà chị ngoài chị ra còn có ai nữa không?
À không, không có ai.
Sao anh? Rồi gì đóng cửa.
Đây rồi chị trao đổi với tôi nha, rồi tôi gửi cái giấy triệu tập này qua cho.
Chị xem, chị phải nhớ là chị trả lời thành thật và chính xác tất cả những vấn đề bên phía lực lượng cơ quan công an chúng tôi hỏi chị nhé. Dạ.
Dạ, hiểu, dạ hiểu, dạ hiểu.
Tại vì những lời nói của chị và những lời khai báo của chị đều có trách nhiệm trước pháp luật.
Dạ hiểu, dạ hiểu.
Quá trình nói chuyện qua điện thoại, những người này liên tục gợi ý chị Nhi phải chung chi tiền để họ điều tra theo hướng có lợi cho chị Nhi.
Tuy nhiên, chị Nhi đã tỉnh táo và vạch rõ được chân tướng sự việc.
Thực chất những đối tượng này là bọn lừa đảo.
Anh lấy tư cách gì anh trừ tiền trong tài khoản của tôi?
Rồi bây giờ chị nghe tôi.
Nói nè, cái sự việc này có người kiện chị.
Ai kiện? Bây giờ anh nói là ai kiện?
anh ở đây làm gì
anh nói ai kiện tôi
Phòng bảo hiểm họ kiện chị nè, gửi hồ sơ qua chị nè, tôi mới chịu tập chị ra đây.
Chứ chẳng lẽ đây tôi rảnh tôi triệu tập chị ra đây để làm gì?
Bây giờ nha, tôi không hề biết cái Đà Nẵng hay như thế nào.
Bây giờ anh cho tôi cái số bảo hiểm y tế của Đà Nẵng đi.
Tôi điện qua tôi hỏi thử như thế nào.
Tôi kêu công an bắt anh bây giờ.
Em hồi nãy em định lừa với em nói chị nghe thôi.
Nói thật bây giờ mình nói vui đi.
Hỏi thiệt này, giờ đang ở tỉnh.
Nào á? Đang ở Quảng Tây, đang ở Quảng Tây Trung Quốc.
Quảng Tây Trung Quốc là mười mấy số nha.
2, 4, 6, 8, 14 số.
Hả? Mà nãy định lừa cạc hay lừa tiền?
Nhưng mà hồi nãy chị hỏi thật, định lừa cạc hay lừa tiền?
Nói chung là hỏi được ra thì người ta cũng thừa nhận.
Người ta định lừa chị là mấy chục triệu.
Giống như là để chuyển khoản cho người ta.
Rồi người ta sẽ làm cái vụ án này là coi như là mình không có gì hết.
Đến lúc mình với nó nói chuyện bình thường á là bể ra rồi đó.
Là nói chuyện bình thường với nó.
Nó mới kêu là nó lừa được mấy chục vụ rồi.
Đừng có đưa nó lên Facebook là công an bắt.
Nói chung là nó hủy kết bạn Zalo luôn.
Qua vụ việc này, mong mọi người hãy nâng cao cảnh giác.
Khi gặp trường hợp tương tự, hãy đến cơ quan công an trình báo sự việc để được giúp đỡ.
Tránh để bọn chúng dọa nạt, hoang mang rồi chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Không chỉ tại sự việc tại Đắk Lắk mà gần đây công an thành phố Hà Nội.
Cũng liên tiếp nhận được phản ánh của người dân.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Nhiều nạn nhân cũng đã sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo đây là thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao.
Người dân cần cảnh giác tuyên truyền đến người thân, bạn bè về các thủ đoạn như trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập.
Hoặc là gửi qua công an địa phương và tuyệt đối không yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu tương tự như trên.
Người dân cần khẩn trương báo tin cho đơn vị công an nơi gần nhất.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Minh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp.
Xã Quảng Sơn, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cù Duy Lâm, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hà Lâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.